Sóc Trăng. Khoảng 22 giờ ngày 13 tháng 8, Chữ và Thật chở nhau trên xe máy biển số 52K7 7429 chạy trên đường dẫn cao tốc Tân Tạo Chợ Đệm với tốc độ cao. Khi qua giao lộ đường Hồ Văn Long thì tự tông vào dải phân cách giữa hai chiều đường rồi lao tiếp vào cột điện chiếu sáng. Tai nạn đã khiến hai nạn
Là đoạn đường cong, người dân cho biết đã có một số trường hợp gặp nạn tương tự tại đây khi vào khúc cua này. Liên quan đến vụ tai nạn đường sắt thuộc địa phận huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa.
Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, hiện 3 người bị thương nặng trong vụ tai nạn này vẫn đang được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa tập trung cứu chữa và điều trị tích cực.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 13 tháng 8, ông Trần Văn Chúng, 50 tuổi, trú ở tỉnh Ninh Thuận, điều khiển xe ô tô trên đường bộ dân sinh cắt ngang qua đường sắt.
Ở địa điểm trên, đúng vào lúc đoàn tàu hàng mang số hiệu AH2 đang chạy tới ở khoảng cách rất gần, không phanh kịp, đầu máy tàu hỏa đã tông vào xe ô tô rồi kéo lê một đoạn gần 50 mét mới dừng lại.
Cú tông mạnh đã khiến bà Nguyễn Thị Phương, 69 tuổi, trú Ninh Thuận tử vong tại chỗ.
Trong đó có 3 người bị thương nặng được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu, gồm bà Trần Thị Thu, 64 tuổi, bà Đào Thị Bé, 72 tuổi, ông Nguyễn Hét, 63 tuổi, riêng ông Trần Văn Xanh, 39 tuổi và ông Trần Văn Chúng, 52 tuổi bị thương nhẹ.
Sau quá trình cấp cứu tích cực, hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và có một người được xuất viện.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do ô tô khi băng ngang qua ngã tư giao nhau với đường sắt đã không quan sát kỹ nên bị tông ngang hông.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù tai nạn giao thông đường sắt xảy ra không nhiều so với tai nạn giao thông đường bộ, nhưng hầu hết đều để lại những hậu quả vô cùng nặng nề và thảm khốc.
Chính vì vậy, yêu cầu cấp thiết đặt ra ngay lúc này đó là sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị, xã hội để tai nạn giao thông đường sắt không còn là nỗi đau, nỗi ám ảnh đối với người dân.
Phản ánh sau đây được thực hiện tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Mặc dù đã gần 4 tháng trôi qua, nhưng bản thân anh Đặng Văn Màn ở thôn 9 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, cũng như những người thân trong gia đình vẫn.
Còn phải chịu nỗi ám ảnh và những hậu quả nặng nề để lại sau vụ tai nạn đường sắt xảy ra vào cuối tháng 4 vừa qua, do những bất cẩn của anh khi qua đường ngang. Sức khỏe nó rất kém, bởi vì nó ngày xưa là nó khỏe, không từ bắt đầu là tai nạn cái thì gia đình bây giờ nó đấy, nó điên rồi điên người nó nói.

Các quy tắc an toàn giao thông, còn chủ quan, thiếu quan sát, thậm chí là bất chấp nguy hiểm khi qua đường ngang. Cái trường hợp mà khi chuẩn bị đóng barrier thì người dân người ta thấy thế thì người ta vẫn cố tình người ta đi vào, cho nên là nhân viên gác chắn là đôi khi cũng phải nựa để đóng chắn để làm sao đảm bảo an toàn.
Tỉnh Yên Bái hiện có 86 km đường sắt chạy qua với 25 điểm đường ngang có người gác và 260 lối đi dân sinh qua đường sắt.
Trong đó có 40 lối đi dân sinh luôn tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn.
Lối đi dân sinh có biển báo hiệu, nhưng các biển báo hiệu thường nhỏ.
Chưa tạo được sự chú ý quan sát của người tham gia giao thông.
Đây cũng chính là một nguyên nhân nữa khiến nhiều điểm giao cắt giữa đường bộ với đường sắt trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Nguyên nhân mà tôi nghĩ là lớn nhất mà chiếm cái tỷ trọng lớn nhất trong cái việc mà xảy ra tai nạn giao thông đường sắt.
Đấy là không chấp hành đúng luật đường sắt.
Nó biểu hiện ở cái gì?
Thứ nhất là lấn chiếm hành lang dẫn đến hạn chế cái tầm nhìn đối với tài xế lái tàu.
Và một nguyên nhân như ban đầu tôi nói là cơ sở hạ tầng đường sắt là chưa đảm bảo được theo đúng luật.
Cũng như là theo cái bộ quy chuẩn quốc gia về đường sắt do lịch sử để lại.
Tầm nhìn quá hạn chế.
Tai nạn giao thông đường sắt xảy ra tuy không nhiều so với tai nạn giao thông đường bộ.
Nhưng hầu hết đều để lại những hậu quả vô cùng nặng.
Nề và thảm khốc.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần vào cuộc và quan tâm hơn nữa đến vấn đề này.
Nhằm nâng cao ý thức cho người dân và chất lượng cơ sở hạ tầng tuyến đường sắt.
Để tai nạn giao thông đường sắt không còn là nỗi đau, nỗi ám ảnh đối với người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tổ chức kiểm tra đảm bảo an toàn hoạt động vận chuyển khách du lịch trên phương tiện thủy nội địa.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các lực lượng chức năng, chính quyền các cấp.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra chất lượng và điều kiện đảm bảo an toàn của phương tiện thủy nội địa.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch, bến cảng, nơi neo đậu, luồng tuyến thủy nội địa.
Vận chuyển khách du lịch trên địa bàn, xử lý kịp thời các vi phạm có nguy cơ tiềm ẩn.
Dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy, kiên quyết đình chỉ hoạt động đối với các tổ chức cá nhân.
Phương tiện thủy nội địa không đảm bảo điều kiện an toàn, chất lượng dịch vụ trong hoạt động.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch, kiểm soát chặt chẽ hoạt động của phương tiện kể từ khi xuất bến.
Cho đến khi kết thúc hành trình, đình chỉ, cấm xuất bến đối với các phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Vi phạm các quy định về điều khiển an toàn khi hoạt động.
Hơn 2.000 tỷ đồng là số tiền đầu tư dự án cải tạo.
Nâng cấp 111 cầu yếu và gia cố xây dựng trụ chống va đối với 6 cầu vượt sông trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.